Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Cục Kiểm lâm Hoa Kỳ.
Tổ chức hội thảo điều phối liên ngành và trung tâm hoạt động khẩn cấp.
Điều phối liên ngành trong phòng chống thiên tai là một trong những hoạt động quan trọng của dự án hỗ trợ đào tạo.
Tăng cường năng lực chỉ đạo điều hành phòng chống thiên tai tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ chương trình hợp tác Hoa Kỳ ASEAN trong quản lý thiên tai.
Mục tiêu dự án hướng đến tăng cường hệ thống quản lý, điều hành phòng chống thiên tai.
Đồng thời tăng cường khả năng ứng phó một cách nhanh chóng, chuyên nghiệp và hiệu quả.
Đối với sự cố khi có thiên tai xảy ra. Trong thời gian tới, tính chuyên nghiệp, ứng dụng khoa học công nghệ và.
Tại hội thảo, các đại biểu nhấn mạnh đến việc nâng cao hiệu quả ứng phó thiên tai.
Trong đó đòi hỏi cần chủ động hơn nữa.
Trong công tác tham mưu, ứng phó khẩn cấp và tái thiết sau thiên tai.
Đặc biệt chú trọng đến việc thông tin kịp thời đến cộng đồng người dân.
Chính quyền địa phương các cấp trong ứng phó thiên tai.
Phía Hoa Kỳ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam tập huấn, chia sẻ kinh nghiệm của Hoa Kỳ.
Trong ứng dụng khoa học công nghệ cũng như thiết lập hệ thống quản lý.
Điều hành phòng chống thiên tai.